Đồn biên phòng Keng Du, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An vừa hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án.
Và bàn giao hai đối tượng về hành vi mua bán người cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Hai đối tượng là Xeo Văn Thôn và Mong Văn Dục cùng chú huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Nạn nhân là chị Mong Thị May, chú tại huyện Kỳ Sơn.
Năm 2014, hai đối tượng lợi dụng sự thiếu hiểu biết của nạn nhân đã lừa chị May đi làm công nhân ở Bình Dương.
Và sau đó đã bán chị với số tiền là 40 triệu đồng.